Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang nổi lên tình trạng các nhóm thanh thiếu niên có hành vi vi phạm pháp luật như gây rối trật tự công cộng, đánh nhau theo kiểu hỗn chiến.
Đặc biệt là do ảnh hưởng của mạng xã hội, một số em trong độ tuổi vị thành niên còn có lối hành xử giang hồ khi chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt nhưng sẵn sàng cầm hung khí để giải quyết.
Và trước thực trạng đó, công an huyện Lục Ngạn đã quyết liệt đấu tranh làm rõ và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đây là hiện trường vụ hỗn chiến xảy ra vào đêm ngày 3 tháng 9 năm 2022 giữa hai nhóm thanh thiếu niên tại đoạn đường thôn Bến Huyện, xã Nam Dương, huyện Lục Ngạn.
Anh Hoàng Văn Phượng, người chứng kiến toàn bộ sự việc trên vẫn chưa hết bàng hoàng khi trao đổi với nhóm phóng viên.
Có hai đội thanh niên thì một đội đi từ Tân Mộc ra hướng Chũ, còn một đội thì từ hướng Chũ ra vào Tân Mộc, thì hai đội nó gặp nhau ở đây. Thì lúc đó nó va chạm, nó ném nhau, nó đâm đá nhau.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo của.
Quần chúng nhân dân, công an huyện Lục Ngạn đã khẩn trương điều tra, xác minh, làm rõ và tiến hành triệu tập các đối tượng liên quan đến vụ việc trên.
Theo kết quả điều tra, vào đêm ngày 3 tháng 9, Phạm Tùng Dương, sinh năm 2005, trú tại thôn Đầm, xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn, điều khiển xe mô tô tạt đầu xe của một nhóm thanh niên 19 người.
Chủ yếu dưới 18 tuổi, do Nguyễn Như Cảnh cầm đầu. Nhóm của Cảnh đuổi theo và dùng gạch đá ném vào Dương rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Sau khi bị hành hung, Dương đã gọi điện cho nhóm đối tượng gồm 11 người cầm theo dao, vỏ chai bia, gạch đá điều khiển xe mô tô để truy tìm nhóm của Cảnh.
Đến địa phận thôn Bến huyện xã Nam Dương thì hai nhóm gặp nhau và lao vào ẩu đả. Rất may, vụ việc không gây ra hậu quả nghiêm trọng nào.